Đồn biên phòng Quỳnh Thuận, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với lực lượng chức năng và địa phương.
Vừa tiến hành thả con rùa biển có trọng lượng khoảng 20 kg về với tự nhiên.
Trước đó vào lúc 9 h 45 phút ngày 18 tháng 4, anh Đậu Ngọc Quảng ở xóm 8 xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu.
Đang câu cá tại bãi biển thuộc xóm 7 xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, phát hiện một con rùa biển dính câu cạnh bờ đá.
Anh Quảng đã báo với đồn biên phòng Quỳnh Thuận, bộ đội biên phòng Nghệ An. Con rùa này có trọng lượng khoảng 20 kg.
Chiều dài gần 65 cm, rộng khoảng 30 35 cm vẫn còn bình thường.
Ngay sau đó, đồn biên phòng Quỳnh Thuận đã phối hợp với lực lượng kiểm ngư, chính quyền địa phương và nhân dân dùng cano thả rùa trở lại biển.